Thuận lợi và trao nguồn sinh kế để người yếu thế vươn lên trong cuộc sống. Hộ thiếu vốn phát triển sản xuất, kinh doanh được vay vốn ưu đãi.
Hộ thiếu sinh kế thì được hỗ trợ dạy nghề, giới thiệu việc làm, phương tiện sản xuất.
Để những người yếu thế có thể tự mình vươn lên bình đẳng với các giai tầng khác trong xã hội.